Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có công văn gửi các sở ban ngành liên quan về việc tập trung điều tra xử lý dứt điểm các vụ phá rừng, hủy hoại rừng có dấu hiệu hình sự trên địa bàn.
Theo số liệu thống kê từ năm 2016 cho đến nay, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng xảy ra 93 vụ phá rừng, hủy hoại rừng có dấu hiệu hình sự, trong đó đã khởi tố vụ án 65 vụ.
Tuy nhiên, số vụ chưa xác định đối tượng vi phạm còn chiếm tỷ lệ cao.
Trước tình trạng trên, tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các huyện, thành phố tiếp tục chỉ đạo cơ quan đơn vị thuộc quyền quản lý, tập trung điều tra xác minh hoàn thiện hồ sơ, xử lý dứt điểm các vụ phá rừng, hủy hoại rừng trên địa bàn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công an tỉnh và các huyện, thành phố tổng hợp báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tình hình kết quả thực hiện trước ngày 10 tháng 1 năm 2019.